Bộ Nội vụ đang lấy ý kiến nhân dân về dự thảo nghị định quy định về tuyển dụng, sử dụng và quản lý viên chức.
Dự thảo nghị định có 5 chương với 70 điều, có nhiều nội dung mới và đáng lưu ý.
Tại dự thảo nghị định, Bộ Nội vụ đề xuất bổ sung quy định về trường hợp đặc thù.
Cho phép tuyển dụng những người có độ tuổi từ 15 đến 18 tuổi.
Đối với các đơn vị sự nghiệp công lập thuộc lĩnh vực văn hóa, nghệ thuật, thể dục thể thao.
Và phải được sự đồng ý bằng văn bản của người đại diện theo pháp luật.
Bên cạnh đó, Bộ Nội vụ cũng đề xuất rà soát để quy định về giảm thiểu về chứng chỉ ngoại ngữ tin học trong điều kiện tuyển dụng.